Tiếp đoàn Hiệp hội Báo chí nước ngoài tại Thụy Sĩ và APS do ông Jean Musi.
Chủ tịch Hiệp hội làm trưởng đoàn, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Thời gian tới, Việt Nam sẽ tập trung đổi mới mạnh mẽ, tạo môi trường đầu tư.
Kinh doanh thuận lợi cho mọi doanh nghiệp, nhà đầu tư, xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng.
Bảo vệ môi trường, tiếp tục đổi mới hoạt động giáo dục.
Đào tạo nguồn nhân lực theo xu hướng và tiêu chuẩn của thế giới.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng thông báo khái quát một số nét về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Những năm qua, gắn liền với đổi mới tư duy phát triển mà nội dung cốt lõi là quyết tâm đổi mới.
Cải cách toàn diện đi đôi với chủ động, tích cực hội nhập quốc tế.
Khẳng định nền kinh tế của Việt Nam là một phần không thể tách rời của nền kinh tế thế giới.
Việt Nam đã và đang tích cực tham gia, đóng góp vào hoạt động của các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Góp phần nâng cao vị thế quốc gia, củng cố môi trường quốc tế, thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Ông James Musi đã cho biết APES được thành lập năm 1928 bởi các nhà báo từ nhiều quốc gia đang làm việc.
Tại các cơ quan truyền thông, có trụ sở chính tại Geneva, Thụy Sĩ.
Các nhà báo này chủ yếu phản ánh các thông tin cập nhật từ Thụy Sĩ, Liên Hợp Quốc.
Và các tổ chức quốc tế tại Geneva.
Trong chuyến thăm này, làm việc tại Việt Nam, đoàn Hiệp hội Báo chí nước ngoài tại Thụy Sĩ.
Và Lextenton đã có cuộc làm việc với Hội Nhà báo Việt Nam.
Hai bên cam kết sẽ là cầu nối tích cực nhằm khuyến khích các hội nhà báo.
Các cơ quan báo chí là tổ chức thành viên của mình, tăng cường hợp tác, trao đổi đoàn báo chí.
Hỗ trợ lẫn nhau, góp phần vào sự tiến bộ chung trong công tác trao đổi thông tin.